Và xin hỏi chị Bạch Mai ạ, chị có thể cho chúng tôi biết rõ hơn một chút là.
Cái estrogen này, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thị Thanh Huyền và thạc sĩ Thanh Thủy.
Vừa mới nói về vai trò của nó cũng như là nếu mà thiếu hụt nó thì nó sẽ ảnh hưởng ra sao.
Nhưng mà nếu mà nó có trong cơ thể chúng ta thì nó sẽ biểu hiện rõ nét bằng những cái điều gì ra bên ngoài?
Để chúng ta có thể nhận thấy được?
Tôi nghĩ rằng là đối với một người phụ nữ mà có đủ estrogen thì chắc chắn là trông người phụ nữ đó rất là nữ tính.
Và chắc chắn là rất thanh xuân và chắc chắn là mà có lẽ là liên quan đến chủ đề của chương trình hôm nay.
Tức là sẽ giúp cho người ta giữ được tuổi thanh xuân lâu lâu bền hơn và hạnh phúc gia đình sẽ được đầm ấm hơn. Vâng.